Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Hà Nội và nhiều tỉnh thành vẫn đang trong đợt nắng nóng.
Nhu cầu dùng điện, đi du lịch tăng cao.
Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những lưu ý để sử dụng điều hòa tiết kiệm điện.
Các thông tin về thị trường liên quan đến đợt nắng nóng và nhu cầu thuê xe trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Đáng chú ý, người tiêu dùng nên cẩn trọng với vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khi có nhiều sản phẩm không đảm bảo chất lượng tràn lan trên thị trường.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Mặt hàng rau xanh có mức tăng nhẹ, giá su hào 5 đồng một củ, tăng 1 đồng.
Rau muống từ 15 đến 18 đồng một mớ.
Các đầu mối tăng giá với lý do giá xăng, giá điện tăng.
Đã đẩy chi phí sản xuất, bảo quản, vận chuyển lên cao.
Giá điện mới tăng hơn 8%, do vậy để sử dụng điều hòa tiết kiệm điện và tiết kiệm tiền mỗi tháng.
Người dùng nên biết những cách sử dụng đơn giản và dễ dàng sau đây.
Người dùng cần điều chỉnh nhiệt độ cho phù hợp, không nên để nhiệt độ quá thấp.
Mỗi khi giảm 5 độ C thì điều hòa sẽ tiêu tốn thêm khoảng 40% điện năng.
Ngoài ra nên phủ giàn nóng bằng tấm bạc chống nhiệt.
Để giúp tiết kiệm tiền điện của điều hòa từ 5 đến.
Theo báo cáo mới nhất của Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chỉ riêng trong 3 tháng đầu năm 2019, con số thịt gia cầm nhập khẩu về Việt Nam lên tới 33.236 tấn.
Giá trị kim ngạch 28,7 triệu đô la Mỹ, giá bình quân khoảng 0,88 đô la Mỹ một kg.
Đáng chú ý, bên cạnh lượng thịt gà nhập khẩu về Việt Nam.
Có một tỷ lệ không nhỏ là phụ phẩm của thịt gà được nhập khẩu về từ thị trường các nước châu Âu.
Có chất lượng không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Các loại phụ phẩm gà có giá siêu rẻ như cổ, chân gà, phao câu, tim, mề gà.
Với giá chỉ khoảng từ 40 đến 50 nghìn đồng một kg.
Ngoài ra thị trường còn bán tràn lan gà không đầu chế biến sẵn có giá từ 110 đến 130.000 đồng một kg.
Đây là loại gà đẻ thải loại.
Trong quá trình khai thác trứng, người nuôi thường tiêm phòng nhiều vaccine.
Nên chỉ dùng làm thức ăn cho động vật chứ không bán cho người dùng.
Do đó người dân nên thận trọng.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, do nhu cầu người thuê lớn nên giá cho thuê xe ô tô du lịch, ô tô tự lái tăng cao.
Nhiều cửa hàng chỉ cho thuê xe trong cả 5 ngày với lý do nhân viên nghỉ theo quy định.
Đa số các đại lý đẩy giá lên tới 50% và nhiều đại lý còn tăng giá tới 100% mà vẫn thiếu xe cho thuê.
Giá xe từ Hà Nội đi Sầm Sơn có giá 4 triệu đồng một ngày thường, hiện đã tăng lên từ 8 đến 10 triệu đồng.
Giá ô tô đi Cửa Lò giá 13 triệu đồng ngày thường, hiện đã tăng lên 17 triệu đồng.
các đại lý cho thuê xe đã tăng giá từ năm mươi một trăm linh
Đến 100%. Dịch vụ cho thuê xe tự lái cũng đang nóng không kém với giá tăng giá gấp đôi so với ngày thường.
Thưa quý vị và các bạn, gần đây, các trường hợp phải nhập viện hay bị suy thận vì uống trà giảm cân có chất cấm không rõ nguồn gốc.
Đang gióng lên hồi chuông về việc sử dụng các loại thực phẩm chức năng để giảm cân.
Nhiều sản phẩm trà giảm cân được giao bán tràn lan trên mạng xã hội, hấp dẫn người dân vì còn kiếm được nhiều tiền.
Song lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với người sử dụng.
Đánh vào tâm lý muốn giảm cân, được chiết khấu tới 45% hóa đơn.
Nhiều đầu mối bán trà giảm cân đã thu hút cả người mua lẫn người làm đại lý.
Tuy nhiên, nhiều sản phẩm có chứa chất sibutramine tạo cảm giác no và không thèm ăn.
nhưng tăng nguy cơ co giật, gây ung thư, đau tim, loạn nhịp tim và đột quỵ.
Trời nắng nóng khiến nhu cầu giải khát của người dân tăng cao.
Thông thường những ly nước ép hoa quả nguyên chất bán tại các nhà hàng.
Các quán cà phê có giá từ 35.000 tới 60.000 đồng một ly trở lên.
Tuy nhiên, hiện nay các hàng bán nước ép hoa quả bình dân trên vỉa hè đang rất thu hút khách.
Và đem lại thu nhập cao cho người bán.
Người dân ở Hà Nội có thể mua các loại nước ép hoa quả nguyên chất tại khắp các chợ.
Con phố với giá từ 15 đến 20 nghìn đồng một chai, tùy loại to nhỏ.
Trung bình người bán có lãi vào khoảng từ 700.000 đồng đến 2 triệu đồng một ngày. Thưa quý vị và các bạn, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường. Các